Xanh tuy còn khá mới mẻ tại Việt Nam, nhưng nó đang chứng tỏ hiệu quả rất.
Lớn trong xu thế phát triển bền vững hiện nay. Ngày nay, trong điều kiện khắc nghiệt của thương trường, nhân sự tốt chính là yếu tố quyết định sự phát triển của một công ty.
Chính vì vậy, hiện nay nhiều nhà quản lý rất quan tâm đến việc đầu tư môi trường làm việc.
Để mỗi nhân sự có thể phát huy tốt nhất năng lực của mình tại nơi làm việc.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra để nâng cao hiệu quả làm việc.
Trong đó, văn phòng xanh là một giải pháp bền vững đã được thực hiện tại nhiều quốc gia phát triển.
Tuy nhiên, khái niệm văn phòng xanh mới chỉ được biết đến tại Việt Nam chưa lâu.
Là một nhân viên chuyên ngành tài chính kế toán, do đặc thù của công việc.
Nên anh Nguyễn Anh Phú làm việc chủ yếu tại văn phòng.
Thường xuyên phải làm việc với các con số, các báo cáo tài chính.
Nên ngoài không gian làm việc yên tĩnh, bản thân anh Phú cũng cần môi trường thoáng đãng để công việc bớt căng thẳng.
Anh cũng như nhiều nhân viên của Viện Công nghệ Châu Á Việt Nam.
Là những nhân viên văn phòng đầu tiên được tập huấn dự án văn phòng xanh.
đây là sáng kiến của anh phú
Kiến thuộc chương trình khung 10 năm nhằm thúc đẩy và nhân rộng các mô hình và hành vi của lối sống bền vững carbon thấp.
Cho nhóm người tiêu dùng là nhân viên văn phòng.
Tập trung vào các lĩnh vực chính của tiêu dùng như năng lượng, chất thải, nước.
Theo tôi thì cái này là từ ý thức của mỗi nhân viên trong công ty.
Mỗi người nên có ý thức giữ gìn vòng xanh.
Cái này nó không phải tốt cho công ty riêng.
Mà chốt cả cho cái giảm thải, cái phát thải ra môi trường và bảo vệ cho cái tương lai của con em chúng ta sau này.
Sáng kiến văn phòng xanh đã phần nào giảm tác động đến môi trường và khí hậu.
Từ đó góp phần thực hiện kế hoạch hành động tổng thể về chiến lược tăng trưởng xanh của Việt Nam.
Lộ trình quốc gia giảm phát thải khí nhà kính.
Và các kế hoạch hành động, chiến lược sản xuất và tiêu dùng bền vững khác.
Nhiều người cho rằng một văn phòng có nhiều cây xanh.
Cũng đủ để giúp nhân viên thoải mái hơn trong làm việc.
Tuy nhiên, khái niệm văn phòng xanh không chỉ dừng lại.
Ở việc trồng nhiều cây cối trong văn phòng làm việc.
Văn phòng xanh không có nghĩa chỉ có cây cối và hoa.
Bởi vì mình hiểu là giảm phát thải khí nhà kính trong văn phòng xanh.
Là nó bao gồm rất nhiều các cái yếu tố để giảm phát thải khí nhà kính.
Trong đó thì là cây cối rồi hoa là nó đóng góp cho cái việc là tăng cái chất lượng của môi trường.
Và nó cũng có thể là giảm phát thải nhưng mà nó không đáng kể.
Ngoài ra nó còn rất là nhiều các cái giải pháp khác.
Ví dụ như là tiết kiệm năng lượng.
Tiết kiệm nước này, sử dụng cái hiệu quả giấy này.
Rồi ngay cả ý thức của nhân viên trong cái việc gọi là đi lại vân vân.
Nó cũng đóng góp vào giảm phát thải.
Phòng dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Đồng bằng Bắc Bộ.
Không khí làm việc luôn bận rộn và khẩn trương.
Nơi đây được ví như bộ não của đài.
Là nơi tập trung những cán bộ giỏi, túc trực theo dõi tình hình thời tiết 24/7.
cuối năm hai nghìn mười bảy
Đài trở thành một trong 10 văn phòng tham gia vào dự án Văn phòng xanh.
Sau một quý triển khai.
Nhiều thứ tưởng chừng như cố hữu, tồn tại nhiều năm.
Đã được thay đổi theo chiều hướng rất tích cực.
Khu vực nào không có người, đèn điện sẽ được tắt.
Các máy tính cá nhân trước đây được các nhân viên sử dụng liên tục.
Thì nay những màn hình đó đã được thay thế.
Tất cả nhân viên có thể cùng theo dõi trên một màn hình lớn.
Không chỉ giúp tiết kiệm năng lượng.
Mà còn giúp mọi người cùng làm việc.
Gắn kết với nhau hơn.
Tại thời điểm đầu khi mà đưa ra ý tưởng.
Cũng như là bắt đầu một số hoạt động.
Thì thực sự chúng tôi cũng vấp phải một số cái sự phản đối của cán bộ.
Bởi vì các bạn biết là cơ quan nhà nước.
Thì cái tư duy làm việc nó cũng xưa nay nó cũng nhiều cái nó chưa đổi mới.
Thì tuy nhiên bằng các biện pháp thuyết phục.
Và đưa các cái thông qua các bài giảng của các chuyên gia.
Cũng như là các cái đề xuất sáng kiến cải tiến trong công việc.
Cũng như là trong việc sử dụng tiết kiệm về năng lượng, vân vân.
Thì sau đó thì dần dần cán bộ đã chuyển đổi cái nhận thức.
Và chúng tôi bắt đầu triển khai chính thức từ tháng 11 năm 2017.
Và đến hiện tại thì có thể nói là các cái nhận thức của cán bộ.
Cơ quan là cũng có nhiều thay đổi.
Đặc biệt là trong việc nhận thức về sử dụng tiết kiệm năng lượng.
Rồi là sử dụng hiệu quả để tiến tới cái văn phòng dự báo không giấy.
Cũng như là giảm thải được một phần nào đó.
Các cái phát thải liên quan đến carbon.
Trước đây, việc phân tích số liệu sẽ được dự báo viên in ra.
Sau đó, tài liệu này sẽ được phân tích.
Chỉnh sửa rồi in lại, gây lãng phí.
Nhưng giờ ngoài việc số hóa, phân tích dữ liệu trực tiếp trên máy tính.
Thì giấy cũng được nhân viên phân loại, tái sử dụng.
Tham gia vào dự án văn phòng xanh.
Nhận thức của nhân viên trong việc tiết kiệm không những được thay đổi.
Mà cả những thói quen lâu ngày cũng đã được xóa bỏ.
Đơn giản như việc tiết kiệm nước.
Thay vì mỗi phòng có một ấm đun nước.
Máy lọc nước riêng.
Tất cả tập trung lấy nước tại máy lọc tổng.
Giảm một lượng lớn tiêu thụ điện năng và nguồn tài nguyên nước.
Trái tim của cơ quan khí tượng thủy văn.
Là thiết bị máy chủ ghi nhận dữ liệu 24/7.
Nay cũng được khảo sát diện tích.
Không gian phòng đặt máy chủ.
Để đề xuất đưa ra các giải pháp tiết kiệm điện.
Trên cơ sở đó.
Đưa ra nội quy vận hành phòng máy chủ.
Sở dĩ có được sự chuyển biến về nhận thức.
Cũng như có những hành động cụ thể thực tiễn.
Tại Đài khí tượng Thủy văn Đồng bằng Bắc Bộ.
Là do chính những cán bộ này hàng ngày đối diện.
Với những thông tin về bão lũ, thiên tai và biến đổi khí hậu.
Từ đó, hơn ai hết.
Chính họ hiểu mỗi hành động nhỏ của mình.
Đều có thể góp một phần vào giảm phát thải khí nhà kính.
Tiết kiệm nguồn tài nguyên, giảm thiểu biến đổi khí hậu.
Văn phòng chi nhánh công ty Pixel tại Việt Nam luôn đông người.
Là công ty hoạt động trong lĩnh vực hậu kỳ.
Cho các nhãn hàng thời trang trên thế giới.
Nên công ty hoạt động 3 ca mỗi ngày.
Lượng người, máy tính lớn dẫn đến không khí làm việc nơi đây luôn ngột ngạt.
Và nhiệt độ luôn cao hơn nhiều so với bên ngoài.
Để khắc phục, công ty đã triển khai đồng bộ các giải pháp của văn phòng xanh.
Như phủ xanh văn phòng bằng cây xanh.
Tái chế chai lọ nhựa để trồng cây.
Đặt điều hòa ở nhiệt độ phù hợp.
Tiết kiệm điện khi không sử dụng.
Dù là doanh nghiệp nước ngoài, đội ngũ nhân viên trẻ.
Nhưng nếu không có sự cam kết lâu dài.
Thì những giải pháp này.
Sẽ thiếu bền vững.
Về tính cam kết thì đầu tiên là cam kết với bên AIT là dự án là chúng ta sẽ phải hoàn thành.
Hoàn thành không chỉ là hoàn thành tất cả những cái đầu mục ở trong dự án.
Mà còn phải hoàn thành và nhìn thấy rõ ràng cái sự thay đổi.
Cái sự tích cực, thay đổi tích cực và những cái kết quả mang tính tích cực đến với tất cả mọi người.
Không chỉ là với nhân viên họ có thể cảm nhận được mà cả các công ty.
Ban lãnh đạo công ty cũng nhận.
Thấy rõ ràng cái sự tích cực của dự án mang lại.
Cam kết ở đây còn có vấn đề là sau khi dự án kết thúc thì công ty vẫn tiếp tục là dựa trên những cái kiến thức nền tảng, trên những cái buổi workshop.
Trên những cái hướng dẫn mà bên dự án triển khai và chia sẻ thì Pixel sẽ tiếp tục là tiếp tiếp tiếp hoàn thành nó và có thể phát triển nó thêm hơn.
Để làm sao mà có thể hoàn thành tiếp theo những cái dự án mục tiêu trong những thời gian tới.
Triển khai hoạt động văn phòng xanh sẽ tiết kiệm được rất nhiều chi phí vận hành của văn phòng. Từ bước đầu tiên của quá trình xây dựng văn phòng xanh, thay đổi hành vi của nhân viên theo xu hướng tiêu dùng bền vững sẽ mang tới lợi ích tiết kiệm điện, giấy, nước, vận chuyển và các văn phòng phẩm khác. Các mô hình triển khai đã chứng minh khả năng tiết kiệm chi phí lên đến 20 đến 40% chỉ riêng từ việc thay đổi hành vi của nhân viên. Có thể thấy nhiều lợi ích từ việc áp dụng mô hình văn phòng xanh trong các doanh nghiệp tư nhân cũng như cơ quan nhà.
Nước. Nhưng để thay đổi nhận thức của con người là điều không dễ, bởi nhiều người sẽ đặt câu hỏi họ được gì khi phải thay đổi, cũng như cam kết xuyên suốt, bền vững của chủ doanh nghiệp khi thực hiện văn phòng xanh là chưa cao.
10 cái tổ chức để mà chúng tôi sẽ giúp họ trở thành văn phòng xanh thì chúng tôi tìm kiếm cũng khó.
Cái quan trọng là cái cam kết của lãnh đạo ấy, người ta vẫn chưa hiểu lắm.
Hoặc là chúng tôi đến chúng tôi thuyết phục họ thì cũng chưa thuyết phục được. Thế nhưng mà mong muốn trong thời gian tới là chắc chắn đây là một cái giải pháp để mà giảm phát thải, đóng góp vào cái chiến lược phát thải của Việt Nam.
Văn phòng xanh chỉ là một trong nhiều giải pháp giảm phát thải khí nhà kính thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, việc quyết định thực hiện hay không phụ thuộc nhiều vào tư duy nhận thức của mỗi người.
Song hành phát triển kinh tế với gìn giữ môi trường là điều mà nước ta đang hướng tới.
Thế nhưng không chỉ là các dự án lớn mà chính chúng ta đều có thể gìn giữ, bảo vệ môi trường chỉ từ những hành động nhỏ và từ chính sự ra đời của những văn phòng xanh như thế này.
Chính mỗi chúng ta sẽ quyết định đến chất lượng của môi trường qua mỗi hành động của mình.
Và chỉ cần tự chúng ta nâng cao ý thức thì chúng ta đều có thể chung tay góp sức làm giảm thiểu sự gia.

Dù nhiều cơ quan ban ngành cũng như nhiều tổ chức đã nỗ lực tuyên truyền, hành động.
Thế nhưng để chấm dứt hoàn toàn nạn nuôi nhốt gấu lấy mật thì vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Diễn đàn về gấu là sáng kiến của Tổ chức Bảo vệ Động vật Thế giới, được tổ chức nhằm chia sẻ những kinh nghiệm, chính sách và giải pháp để chấm dứt nuôi gấu lấy mật tại các nước châu Á.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình hôm nay.
Đây là lần thứ ba diễn đàn quốc tế về gấu được tổ chức và cũng là lần đầu tiên diễn đàn được tổ chức tại Việt Nam.
Nhiều đại diện của các nước mà hiện vẫn còn tình trạng nuôi nhốt gấu như Trung Quốc, Hàn Quốc đã tham gia và chia sẻ nhiều kinh nghiệm quý báu trong cuộc chiến đưa gấu thoát khỏi nạn nuôi nhốt.
Khác với Việt Nam và nhiều quốc gia khác, gấu nuôi thường bị chích hút mật khi còn sống.
Thì tại Hàn Quốc, gấu được nuôi đến một thời điểm nhất định sẽ bị giết mổ để lấy túi mật và làm các loại thuốc truyền thống.
Hiện tại, chính phủ Hàn Quốc đã có những thỏa thuận với Hiệp hội các trang trại nuôi nhốt gấu Hàn Quốc để xúc tiến các kế hoạch giải thoát gấu mang tính tự nguyện.
Việc phối hợp với người dân đóng vai trò quan trọng để giảm số lượng các cá thể gấu nuôi nhốt.
Tôi nghĩ rằng các cơ quan chính phủ Việt Nam nên cùng chủ chăn nuôi, tổ chức xã hội, tổ chức bảo vệ động vật gặp gỡ và xây dựng những phương án cụ thể nhằm giải quyết vấn đề nuôi nhốt gấu hiện nay.
Tôi nghĩ chính phủ cũng cần có những hành động kiên quyết như thông qua luật pháp và chính sách để bảo vệ động vật, cũng như cần xây dựng một xã hội mà con người và động vật cùng nhau sinh sống hòa hợp.
Tại Việt Nam, những nỗ lực tuyên truyền của các cơ quan quản lý nhà nước cũng như các tổ chức.
Đã góp phần giảm bớt số gấu bị nuôi nhốt.
Số lượng cá thể gấu nuôi nhốt từ năm 2006 đến năm 2020 là gần 2.300 cá thể, thế nhưng tính đến tháng 12 năm 2017 thì chỉ còn hơn 1.000 cá thể.
Mặc dù đã có nhiều kết quả đáng ghi nhận, nhưng Việt Nam vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức như số lượng gấu nuôi nhốt vẫn còn nhiều, cần phải được kiểm tra, giám sát thường xuyên.
Buôn bán và săn bắt bất hợp pháp vẫn là mối đe dọa đối với các loài động vật hoang dã, trong đó có gấu.
Vẫn còn nhiều khó khăn về nguồn lực trong việc cứu hộ những cá thể gấu bị nuôi nhốt.
Năng lực ở các trung tâm cứu hộ chúng tôi đang gặp khó khăn.
Cái năng lực hiện nay thì chỉ có một vài cái trung tâm có khả năng như ở vườn quốc gia Tam Đảo, trung tâm gấu của Tam Đảo.
Cũng như là Sóc Sơn, cũng như là cái công viên động vật hoang dã Ninh Bình.
Hiện nay thì cũng có cái năng lực.
nhưng mà cái lượng gấu bị nuôi nhốt những cá thể gấu bị nuôi nhốt những cá thể gấu bị nuôi nhốt
Đưa về đấy không hiểu.
Tối đa như ở hiện nay ở cái trung tâm công viên động vật hoang dã Ninh Bình.
Cũng chỉ đủ năng lực cho khoảng 100 cá thể gấu có thể đưa vào để nuôi nhốt.
Thế thì vậy là trường hợp hiện nay còn trên 1.000 cá thể gấu.
Nếu mà các cái chủ trang trại người ta không cần nuôi nhốt nữa.
Thì đưa về làm sao được.
Rất khó khăn cho cái vấn đề về cái năng lực quản lý.
Tại diễn đàn, các đại biểu cũng thống nhất.
Việt Nam cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền đúng đối tượng.
Như chủ nuôi gấu tự nguyện giao nộp gấu cho nhà nước.
Mà không đòi hỏi bất kỳ một khoản hỗ trợ nào.
Người dân nói không với mật gấu và các sản phẩm từ gấu.
Việt Nam được chọn làm chủ nhà cho diễn đàn về gấu năm nay.
Bởi vì năm ngoái, chính phủ Việt Nam đã đưa ra lời tái khẳng định.
Cam kết chấm dứt hoạt động nuôi nhốt gấu lấy mật.
Chúng ta đã có những bước tiến đáng kể ở Việt Nam trong khoảng 12 năm trở lại đây.
Và tôi nghĩ là chúng ta chỉ cần cố gắng thực hiện những bước cuối cùng.
Trong vài năm tới là có thể chấm dứt hoạt động nuôi nhốt gấu lấy mật.
Việt Nam cần quản lý, theo dõi chặt chẽ các trại nuôi nhốt gấu hiện giờ.
Để đảm bảo không có gấu ngoài tự nhiên bị tuồn vào các trang trại này.
Những nỗ lực của các cơ quan quản lý nhà nước đã thu được một phần kết quả.
Tuy nhiên, công cuộc đưa gấu ra khỏi trại nuôi nhốt vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Bởi nếu người dân vẫn giữ tư duy sử dụng các sản phẩm từ gấu.
Thì những nỗ lực giải cứu gấu vẫn còn rất gian nan.
Quý vị thân mến, những hình ảnh về diễn đàn về gấu vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng chương trình hôm nay.
Và xin hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.